Còn bây giờ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, vào chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị giao ban công tác quý 3 các học viện trường Công an Nhân dân.
Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Trên cơ sở triển khai 13 nhóm nhiệm vụ đề ra trong quý 3, các nhà trường đã tập trung hoàn thành triển khai chương trình nhiệm vụ năm học và lễ khai giảng năm học mới 2023-2024.
Quán triệt triển khai thực hiện nghiêm túc chủ trương của Đảng ủy Công an Trung ương, chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, kiện toàn tổ chức bộ máy bên trong các trường.
Gắn với giả soát, sắp xếp đội ngũ cán bộ, nhà giáo các trường đảm bảo theo khung tiêu chí, tiêu chuẩn và đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ.
Phối hợp tổ chức các khóa huấn luyện đầu khóa, hội thi giáo viên dạy giỏi cấp bộ.
Phát biểu kết luận tại hội nghị, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ biểu dương những kết quả các trường, học viện đã đạt được trong quý 3.
Đối với các nhiệm vụ công tác trọng tâm trong quý 4, Thứ trưởng đề nghị các học viện, trường Công an Nhân dân cần tiếp tục chú trọng thực hiện tốt các mặt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng trong nội bộ nhà trường.
Bám sát thực hiện các nhiệm vụ công tác công an về tiếp tục đổi mới căn bản toàn diện giáo dục đào tạo trong công an nhân dân.
Chương trình nhiệm vụ năm học 2023-2024 của Bộ, đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin, đổi mới phương pháp dạy và học, quan tâm nâng cao chất lượng giảng dạy của đội ngũ cán bộ, nhà giáo, siết chặt kỷ cương, hạn chế tối đa vi phạm buộc phải xử lý kỷ luật.

Mở màn cho buổi diễn tập là phần diễu binh diễu hành biểu dương lực lượng phương tiện tham gia diễn tập và màn biểu diễn các bài đồng diễn võ thuật công an nhân dân. Sau đó, các lực lượng tham gia diễn tập thực binh, giải quyết tình huống tập trung đông người, tình huống đánh chiếm mục tiêu, giải thoát con tin.
Do đối tượng khủng bố bắt giữ. Các tình huống diễn tập được đưa ra sát với tình hình thực tế của địa phương, phù hợp với âm mưu, phương thức, thủ đoạn hoạt động của các thế lực thù địch trong tình hình hiện nay.
Diễn biến của cuộc diễn tập đảm bảo tính logic, khoa học, các thao tác diễn tập thuần thục nhịp nhàng, thể hiện sức mạnh, khí thế của lực lượng tham gia. Đây là cuộc diễn tập thực binh được tổ chức với quy mô lớn và toàn diện, huy động hơn 1.200 người tham gia.
Với sự chuẩn bị kỹ lưỡng và quyết tâm cao, cuộc diễn tập thực binh đã diễn ra thành công tốt đẹp, đảm bảo các yêu cầu về chính trị, nghiệp vụ và pháp luật.
Sau chấp hành án về địa phương thường có tâm lý mặc cảm tự ti, làm sao để giúp đỡ những người này tái hòa nhập cộng đồng luôn là vấn đề hết sức trăn trở của các cấp các ngành.
Tại tỉnh Hậu Giang, mặc dù còn nhiều khó khăn, nhưng công an tỉnh đã nỗ lực phối hợp với các ban ngành và địa phương triển khai thực hiện các giải pháp.
Trên thực tế, thời gian qua cũng đã có nhiều mô hình cách làm hay trở thành chiếc cầu nối đưa những người từng lầm lỡ có cơ hội tái hòa nhập cộng đồng, sống hữu ích và có trách nhiệm.
Sau hơn 2 năm chấp hành án vì vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ, anh Đặng Văn Đen ở xã Thuận Hưng, huyện Long Mỹ trở về với gia đình và người thân.
Những ngày đầu anh luôn mặc cảm lỗi lầm, ít tiếp xúc với mọi người. Thậm chí, việc làm ăn cũng gặp nhiều khó khăn.
Thấu hiểu nỗi niềm đó, cấp ủy, chính quyền địa phương mà nòng cốt là lực lượng công an xã.

Trong sự sẻ chia và đùm bọc của mọi người, đến nay anh đã ổn định phần nào kinh tế gia đình.
Lúc đầu về thì hoàn cảnh cũng khó khăn, mà cũng nhờ được sự động viên của xã với chính quyền xã với mấy anh công an.
Mình cũng cố gắng vượt qua cái mặc cảm của mình để mình làm lại cuộc đời.
họ chạy được số giống mình gặp mọi người gặp mọi người gặp mọi người
Mình về nuôi cá nuôi ếch cải thiện cuộc sống trong gia đình.
Còn đối với trường hợp của ông Nguyễn Văn Lượng ở xã Tân Hòa, huyện Châu Thành A.
Khi chấp hành xong án phạt trở về địa phương, mưu sinh bằng đủ thứ nghề.
Trước ranh giới mong manh giữa con đường phục thiện và tái phạm tội.
Ông Lượng được công an địa phương vận động tham gia mô hình.
Quản lý giáo dục, giúp đỡ người thuộc diện tái hòa nhập cộng đồng.
Sinh hoạt cùng với 38 thành viên đồng cảnh ngộ.
Chính từ đây, cuộc sống của gia đình ông đã bước sang trang mới. Đi đâu người ta cũng mất đồ, nhiều khi tôi muốn lại nhà người ta ban đêm tôi dặn vợ hoài đi là tôi phải có cái đèn pin. Vô nhà người ta phải kêu chừng nào có ra tôi mới vô, chứ nhiều khi mình vô lỡ mất cái điện thoại đường này cái người ta nói mình không. Tại vì mình có cái tích rồi bởi vì ban đêm mà ai kêu tôi không đi. Về đây.
Cách đây chừng 5 năm, công an cũng thường tuần hay là 3 bữa không chừng.
Chủ nhật, thứ bảy thì điện tôi đi uống cà phê rồi chơi.
Rồi từ từ đó như vậy tôi quen dần, tôi nói như vậy là cuộc sống tôi nó nhẹ nhàng lại đó.
Hết suy nghĩ nữa. Có.
Cách đây 2 năm có hỗ trợ vay 10 triệu mà không lãi á.
Tháng trả 2,5 triệu.
Trời ơi, tôi rất mừng chứ. Về tôi mừng tôi khóc luôn.
Không chỉ quan tâm động viên, hỗ trợ.
Tinh thần cho các thành viên của mô hình hỗ trợ tái hòa nhập cộng đồng.
Công an Hậu Giang còn giúp các thành viên đều có công ăn việc làm.
Cuộc sống ổn định, không ai tái phạm.
Mặc dù còn nhiều khó khăn trong hành trình trở về của những người đã từng lầm lỗi.
Nhưng với tín hiệu tích cực từ cách làm, mô hình được triển khai ở các địa phương tại Hậu Giang.
Đã giúp họ phần nào có được cuộc sống bình thường nếu họ chịu sửa sai.
Thì trong.
2 năm qua.
Thì đối với công tác thi hành án hình sự tại ngoài cộng đồng và tái nhập cộng đồng.
Thì công an tỉnh đã trong hiện nay đã quản lý là cỡ 1.307 đối tượng đã về địa phương.
Đã làm công tác tốt công tác là vay vốn cho đối tượng để mà có nguồn kinh phí.
Để mà tham gia cái sản xuất lao động để có cuộc sống ổn định.
Thì được là 12 đối tượng.
Tổng số vốn được cho vay là 240 triệu.
Những cái vấn đề có liên quan về công tác pháp lý.
Có thể là nếu họ đã qua hết thời gian thử thách.
Có thể là xóa án tích rồi xác nhận lý lịch tư pháp cho họ.
Nhân dân để tạo điều kiện cho họ đủ để cái quyền công dân lại.
Để họ để tiếp tục để gia nhập đi học nghề, học ngành làm.
Đi làm các cơ sở ban ngành đoàn thể.
Ở đời, ai cũng có thể phạm sai lầm.
Nhưng quan trọng là họ đã biết sửa sai và bắt đầu lại cuộc đời mới.
Nhưng để những người từng làm sai.
Có thể thay đổi vẫn rất cần lắm sự thấu hiểu và san sẻ từ cộng đồng.
Khi hàng rào ngăn cách được phủ mờ bằng sự bao dung.
Sẽ tiếp thêm động lực giúp những người lầm lỗi tìm đúng con đường hoàn lương.
Tiếp tục thông tin về tình hình mưa lũ tại các tỉnh miền Trung.
Các cơn mưa lớn kết hợp với rông, lốc và sấm sét những ngày qua.
Đã làm một người chết tại tỉnh Quảng Trị.
6 người bị thương ở tỉnh Thừa Thiên Huế, một người mất tích ở Thanh Hóa.
Ngoài ra, hàng trăm căn nhà đã bị tốc mái.
Nhiều tuyến đường ở các địa phương như là Quảng Bình, Nghệ An, Thừa Thiên Huế, Hà Tĩnh.
Đã bị ngập sâu gây chia cắt giao thông.
Tại hai tỉnh Hà Tĩnh và Quảng Bình, mưa lớn gây chia cắt 6 thôn bản.
5 thôn bản thuộc huyện Minh Hóa và một thôn bản thuộc huyện Quảng Ninh.
Ngập một số điểm ở quốc lộ 15 và nhiều tuyến đường liên thôn liên xã.
Tại huyện Minh Hóa.
Với mức ngập khoảng 0,3 đến 0,6 mét.
Đến chiều tối ngày 27 tháng 9, nước đã rút dần.
Còn ở tỉnh Nghệ An, thị trấn Tân Lạc và nhiều xã của huyện miền núi Quỳ Châu.
Đã xảy ra trận lụt lịch sử.
Nhiều nơi chìm trong biển nước, hơn 1.000 nhà dân bị ngập lụt.
Còn tại huyện Tương Dương, nhiều tuyến đường liên xã nước lũ dâng cao.
Gây chia cắt các bản tại xã Tam Thái, xã Tam Hợp.
Mưa lũ cũng khiến nhiều cầu tràn, khu dân cư bị ngập, chia cắt.
Hàng nghìn hộ dân ở các huyện như Con Cuông, Anh Sơn, Thanh Chương.
Quỳ Hợp, Kỳ Sơn, Quế Phong, tỉnh Nghệ An.
Nhiều tuyến giao thông bị ngập sạt lở gây ách tắc giao thông.
Như quốc lộ 48 chia cắt tuyến đường đi các huyện Quỳ Châu, Quế Phong.
Đường mòn Hồ Chí Minh.
Đợt mưa lớn này, nước dâng bất ngờ.
Vì vậy người dân thiệt hại nhiều về tài sản, vật nuôi.
Mưa lớn kéo dài cũng đã khiến nhiều huyện miền núi.
Trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa như Thạch Thành, Thường Xuân, Như Xuân, Như Thanh.
Bị ngập lụt cục bộ, khiến nhiều tuyến đường bị ách tắc.
Nhiều xã bị chia cắt cô lập, nhiều diện tích hoa màu, lúa chưa kịp thu hoạch.
Thì bị ngập sâu.
Một số người dân trên địa bàn xã Bình Lương, huyện Như Xuân.
Bị mất tích khi đi đánh cá.
Hàng chục nghìn học sinh, trẻ em mầm non ở một số huyện miền núi của tỉnh.
Đã phải nghỉ học.
Trong ngày hôm nay, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Về phòng chống thiên tai đã ban hành văn bản gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh và các tỉnh miền núi phía Bắc.
Về việc ứng phó với mưa lớn, lũ ngập lụt, nguy cơ lũ quét và sạt lở đất.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Đề nghị các tỉnh nêu trên khẩn trương triển khai thực hiện việc theo dõi chặt chẽ.
Diễn biến mưa lớn, lũ, ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất, thông tin kịp thời, đầy đủ.
Đến các cấp chính quyền, người dân biết để chủ động phòng tránh, ứng phó, giảm thiểu thiệt hại.
Các tỉnh triển khai lực lượng xung kích kiểm tra, rà soát các khu dân cư ven sông, suối.
Khu vực thấp trũng để chủ động tổ chức di rời, sơ tán người dân.
Khu vực có nguy cơ cao xảy ra ngập lụt sâu, lũ quét, sạt lở đất.
Tổ chức lực lượng sẵn sàng kiểm soát, hướng dẫn giao thông, cắm biển cảnh báo.
Nhất là qua các ngầm tràn, khu vực ngập sâu, nước chảy xiết.
Chủ động bố trí lực lượng, vật tư, phương tiện để khắc phục sự cố.
Đảm bảo giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính khi xảy ra mưa lớn.
Các địa phương triển khai các biện pháp tiêu úng, bảo vệ sản xuất.
Phòng chống ngập úng khu vực đô thị, khu công nghiệp, kiểm tra, ra soát.
Triển khai phương án vận hành và đảm bảo an toàn các hồ chứa và hạ du.
Đặc biệt là các hồ chứa thủy điện nhỏ, hồ thủy lợi sung yếu.
Bố trí lực lượng thường trực để vận hành điều tiết và sẵn sàng xử lý các tình huống có thể xảy ra.
Mưa lớn trên diện rộng những ngày qua đã gây ảnh hưởng trực tiếp tới cuộc sống của người dân các địa phương.
Trên địa bàn các tỉnh ven biển miền Trung.
Với tinh thần vì nhân.
Dân phục vụ, lực lượng công an đã triển khai nhiều giải pháp đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản cho nhân dân.
Hình ảnh về những cán bộ công an băng mình vượt lũ, cứu dân trở thành một dấu ấn đẹp trong lòng mỗi người dân.
Những con đường vào bản đã chìm trong nước lũ.
Các tuyến quốc lộ đã bị đất đá vùi lấp.
Con đường độc đạo lên cửa khẩu Cầu Treo.
Huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh, không thể lưu thông.
Nước lũ cuồn cuộn chảy, gây ngập úng cục bộ một số cầu tràn.
Nước dâng cao, ngập tận nóc nhà.
Cả một vùng mênh mông biển nước.
Ngay trong đêm 26 tháng 9, chiến sĩ công an các địa phương đã có mặt bám địa bàn, trắng đêm sơ tán người dân đến nơi an toàn.
Lực lượng công an còn đến từng nhà.
Hỗ trợ người dân di rời tài sản, vật nuôi, đặt biển cảnh báo, rào chắn tại các khu vực nguy hiểm, dọn dẹp các tuyến đường bị cây cối, đất đá chắn lấp.
Với các chiến sĩ công an, đó không chỉ là nhiệm vụ mà còn là mệnh lệnh từ trái tim.
Mệnh lệnh của những người lính mang trên vai quân hàm đỏ luôn hướng về nhân dân, từng phút, từng ngày.
Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thi hành lệnh tạm giam đối với đối tượng Tráng A Nhủi, sinh năm 1990, trú tại huyện Yên Minh để điều tra về tội chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào ngày 24 tháng 9, tổ công tác thuộc đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Yên Minh tuần tra kiểm soát tại khu vực trung tâm xã Mậu Duệ phát hiện hai người đi xe máy.
công đối bảo đảm
Bảo hiểm, tổ công tác đã ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra. Tuy nhiên, người điều khiển phương tiện đã không chấp hành, tăng ga vượt qua chốt, lao nhanh theo hướng đi vào khu vực chợ trung tâm.
Đáng chú ý, khi lực lượng của tổ công tác tiếp cận và yêu cầu dừng xe, người điều khiển phương tiện trên đã không dừng lại mà lao thẳng xe vào tổ công tác.
Ngay sau đó cũng đã xuất hiện một số đối tượng có lời nói và hành vi lăng mạ, cản trở, đe dọa và truy đuổi đối với cán bộ cảnh sát giao thông đang thi hành nhiệm vụ.
Trong đó Tráng A Nhùi được xác định là đối tượng cầm đầu kích động đám đông và trực tiếp có hành vi chống đối lực lượng chức năng.
Sau 2 ngày lẩn trốn, đối tượng Võ Thanh Hòa, nghi can dùng súng tự chế, đến phòng giao dịch Agribank, khu công nghiệp Mỹ Tho tại ấp Bình Tạo, xã Trung An, thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Để uy hiếp nhân viên ngân hàng nhằm cướp tài sản vào chiều ngày 25 tháng 9.
Đã bị bắt. Nghi phạm Võ Thanh Hòa, sinh năm 1996, trú tại xã Phước Thạnh, thành phố Mỹ Tho.
Tại cơ quan công an, đối tượng đã thừa nhận hành vi dùng súng tự chế để cướp ngân hàng nhưng bất thành.
Qua khám xét, lực lượng công an đã thu giữ được vật chứng, phương tiện mà đối tượng sử dụng để gây án.
Trước đó vào khoảng 14 h ngày 25 tháng 9, nghi phạm Võ Thanh Hòa điều khiển xe máy không biển số tới phòng giao dịch Agribank khu công nghiệp Mỹ Tho.
Tại đây đối tượng dùng vật có hình dạng giống súng tự chế uy hiếp nhân viên phòng giao dịch yêu cầu đưa tiền.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ ứng phó đã được hướng dẫn, nhân viên phòng giao dịch đã kịp thời báo tin cho lực lượng công an.
Và ngay sau đó lực lượng công an tỉnh Tiền Giang đã nhanh chóng có mặt và bắt giữ được đối tượng.
Thưa quý vị và các đồng chí.
thưa quý vị và các đồng chí
Qua tài khoản ngân hàng là thủ đoạn không hề mới, thế nhưng rất nhiều người đã trở thành nạn nhân.
Và gần đây trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh, nhiều vụ lừa đảo đã được nhân viên ngân hàng phát hiện, ngăn chặn kịp thời.
Đây tiếp tục là lời cảnh báo cho nhiều người trước thủ đoạn giả danh cán bộ để lừa đảo.
Ngày 13 tháng 9, cán bộ Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chi nhánh Hồng Lĩnh đón tiếp một khách hàng đến thực hiện giao dịch chuyển tiền vào tài khoản có tên là Hoàng Quốc Tuấn tại Hà Nội.
Với số tiền 135 triệu đồng.
Trong quá trình hỗ trợ thực hiện giao dịch, nhân viên ngân hàng nhận thấy thái độ hoang mang, lo lắng của công dân nên nghi vấn khách hàng bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngay lập tức, ngân hàng Agribank chi nhánh Hồng Lĩnh đã liên hệ với công an phường Bắc Hồng để trình báo.
Quá trình làm việc với cơ quan công an, nạn nhân cho biết đã bị một người gọi điện xưng là cán bộ công an thành phố Hà Nội, yêu cầu chuyển số tiền là 135 triệu đồng để xử lý vụ việc về ma túy.
Kịp thời thông báo cho cơ quan công an nơi gần nhất để phối hợp ngăn chặn xử lý.